Chuyển sang những tin tức về dịch COVID-19 tại các điểm nóng trên thế giới.
Ấn Độ ghi nhận 200 ca nhiễm Omicron tại 12 bang, giữa lúc WHO cảnh báo biến chủng này lây lan hơn đáng kể so với Delta.
Theo thông báo hôm nay của Bộ Y tế Ấn Độ, các ca nhiễm Omicron chủ yếu tập trung ở bang Maharashtra ở phía Tây và thủ đô New Delhi.
Tổng số ca nhiễm biến chủng này tại Ấn Độ đã tăng gần gấp đôi trong vòng một tuần. Tới nay chưa ghi nhận trường hợp tử vong nào.
Chúng tôi đang theo dõi biến chủng này và sẽ giám sát tác động của nó trong những ngày tới.
Bộ trưởng Y tế Ấn Độ Mansukh Mandaviya phát biểu trước Quốc hội hôm 20 tháng 12, nói thêm rằng 80% ca nhiễm Omicron tại nước này không có triệu chứng.
Dữ liệu cho thấy gần 40% đã hoàn toàn bình phục hoặc được xuất viện.
Thông báo của Bộ Y tế Ấn Độ được đưa ra trong bối cảnh Tổ chức Y tế Thế giới.
WHO nhận định biến chủng Omicron đang lan truyền rất nhanh, có khả năng lây nhiễm cho những người đã tiêm vaccine hoặc từng mắc COVID-19.
Có những bằng chứng chắc chắn cho thấy Omicron đang lan nhanh hơn đáng kể so với Delta.
Tổng giám đốc WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus cho biết trong một cuộc họp báo hôm 20 tháng 12.
Đề cập đến biến chủng xuất phát từ Ấn Độ, từng gây ra làn sóng đại dịch thứ hai thảm khốc tại nước này.
Delhi, nơi tập trung nhiều ca nhiễm Omicron.
Đã tiêm chủng COVID-19 đầy đủ cho khoảng 70% dân số trưởng thành.
Trước tình hình dịch, Thủ hiến Delhi Arvind Kejriwal kêu gọi người dân đeo khẩu trang.
Đồng thời đề nghị chính phủ cho phép triển khai mũi vaccine tăng cường.
Ưu tiên của chính phủ Ấn Độ hiện vẫn là tiêm đủ hai mũi cho những người trưởng thành.
Ấn Độ ghi nhận 5.326 ca nhiễm nCoV mới trong 24 giờ qua, con số thấp nhất trong vòng hơn một năm rưỡi.
Tuy nhiên, giữa những lo ngại về khả năng xuất hiện đợt bùng phát mới.
Vùng dịch lớn thứ hai thế giới đang đẩy nhanh chiến dịch tiêm chủng.
87% trong số 944 triệu người trưởng thành tại nước này đã được tiêm ít nhất một liều vaccine.
Còn tại quốc gia ngay sát Việt Nam, đến nay tổng số ca nhiễm COVID-19 tại Lào đã lên tới 100.524 ca.
Bộ Y tế Lào cho biết trong 24 giờ qua, nước này ghi nhận 1.128 ca mắc mới COVID-19.
Tại 18 tỉnh thành phố và 10 ca tử vong do covid mười chín.
Trong đó chỉ có một ca là người nhập cảnh.
Như vậy đến nay tổng số ca nhiễm COVID-19 tại Lào đã lên tới 100.524 ca, trong đó có 284 người tử vong.
Theo Bộ Y tế Lào, chỉ sau một ngày giảm xuống mức 3 con số, số ca mắc mới tại nước này lại ở mức 4 con số.
Trong ngày 21 tháng 12, tăng 304 ca so với một ngày trước đó.
Đáng chú ý là số ca lây nhiễm cộng đồng tại thủ đô Vientiane cũng tăng trở lại với 544 ca trong một ngày, tăng 250 ca so với ngày 20 tháng 12. Điều này cho thấy tình hình dịch bệnh tại Lào vẫn diễn biến phức tạp.
Trước tình hình trên, Bộ Y tế Lào tiếp tục khuyến nghị người từng mắc COVID-19.
Hoặc người đã tiêm hai mũi vaccine ngừa covid mười chín nên tiêm mũi bổ sung để tăng cường khả năng miễn dịch của cơ thể.
Đặc biệt là trong bối cảnh có sự xuất hiện của nhiều biến thể mới của virus SARS-CoV-2.
Người dân Lào có thể đăng ký tiêm mũi vaccine tăng cường tại các trung tâm y tế trên cả nước.